Trường và có nhiều sáng tạo để phục hồi sức khỏe cho các chiến sĩ, kịp thời bổ sung lực lượng trở lại vị trí chiến đấu. Trong kháng chiến chống thực dân Pháp, với tinh thần tất cả cho tiền tuyến, sinh viên y khoa Nguyễn Tụ được tăng cường điều động lên Tây Bắc thực hiện nhiệm vụ.
Trong suốt những năm tháng kháng chiến, ông làm công tác quân y, đảm bảo vấn đề quân y, sức khỏe cho các chiến sĩ tham gia chiến dịch.
Đơn vị của ông thuộc Đại đoàn 316, nay là Sư đoàn 316, là một trong bốn đại đoàn chủ lực tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trải qua nhiều chiến dịch khác nhau, đơn vị của ông còn.
Đánh trực tiếp vào giai đoạn 2 của chiến dịch là ngày 30 tháng 3 năm 1954.
Trong giai đoạn này, đơn vị đánh tiêu diệt cứ điểm đồi A1.
Đây là cứ điểm kiên cố của địch, được trang bị khí tài, vũ khí mạnh, có cả các hầm ngầm.
Ngay tối ngày 30 tháng 3 năm 1954, đơn vị của ông tấn công vào cứ điểm đồi A1 nhưng không thành công.
Sau đó, Trung đoàn 174 tiếp tục tiến vào khu vực này, nhưng sau đó phải rút lui.
Tiếp đó, điều động thêm một trung đoàn nữa.
Của đại đoàn 308 cũng được điều đến để phối hợp tiến công.
Ông Nguyễn Tụ chia sẻ.
Trong giai đoạn 2, nhất là tối 30 tháng 3 và 31 tháng 3, số thương binh về đơn vị của chúng tôi rất lớn, khoảng 1.000 thương binh.
Các ca mổ phẫu thuật đều được thực hiện trong hầm ngầm, điều kiện thiếu thốn.
Đây cũng là lần đầu tiên các ca mổ diễn ra trong hầm ngầm, số lượng bệnh nhân đông ở tất cả các hầm.
Thương vong lớn như vậy nên công tác cứu chữa thương bệnh binh có thời điểm rơi vào bất lực vì quá tải.
Chúng tôi mổ thông suốt 5 ngày đêm không nghỉ, mổ trong điều kiện thiếu thốn ánh sáng.
Để mổ không sử dụng đèn điện như thông thường mà dùng ánh sáng từ việc xoay vòng bánh xe đạp.
Mặc dù ngành quân y của ông đã có kinh nghiệm ở các chiến dịch khác rồi.
Nhưng đây là lần đầu tiên mổ dưới hầm, trong điều kiện khó khăn về ánh sáng, thuốc men.
Việc di chuyển thương binh đều bằng cáng ở dưới giao thông hào để tránh được bom đạn, tránh bị phát hiện.
Trong 56 ngày đêm, vấn đề tiếp tế lương thực, thuốc men cho bệnh nhân.
Cũng gặp không ít khó khăn.
Nhưng trong khó khăn đó cũng có chút may mắn khi nhiều nhu yếu phẩm, thực phẩm tiếp tế của quân địch.
Thả dù đi lạc vào khu vực của quân đội ta.
Do vậy lấy được nhiều các chiến lợi phẩm, thực phẩm của địch cũng góp phần phục hồi sức lực cho thương bệnh binh.
Ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt.
Sáu đội điều trị trực thuộc Cục Quân y và 4 đội điều trị của các đại đoàn.
Đã căng mình hết sức phục vụ cứu chữa thương binh kịp thời.
Sau khi bộ đội rút hết khỏi Điện Biên, lực lượng quân y phải tiếp tục làm nhiệm vụ cùng vận tải.
Dân công vận chuyển hơn 6.000 thương binh về hậu phương.
Ông Nguyễn Tụ nhớ lại, lực lượng quân thời điểm đó được huy động tất cả các đơn vị.
Trong đó 6 đội điều trị của Cục Quân y, 4 đội điều trị của các đại đoàn.
Cụ Tôn Thất Tùng cũng lên trên chiến dịch này để mổ.
Ngoài ra còn có bác sĩ Vũ Đình Tụng, Bộ trưởng Bộ Thương binh đầu tiên.
Cũng lên trên chiến dịch tham gia mổ.
Chúng ta huy động gần hết các lực lượng.
Công tác trong ngành quân đội, nhưng lực lượng quân y bao giờ cũng đi trước.
Nhưng về sau, đi trước để chuẩn bị những cơ sở vật chất.
Khu vực tiếp đón thương binh, trang thiết bị y tế.
Các cựu binh quân y cho rằng nếu giao tranh rồi mới đi chuẩn bị.
Thì mất khả năng cứu chữa sớm.
Về sau là vì sau chiến thắng, bộ đội ta rút về.
Nhưng vẫn còn khoảng 3.000 thương binh cũng được điều trị.
Phải mất một tháng sau, chiến dịch mới đưa được hết cán bộ chiến sĩ bị thương về hậu phương.
Thời điểm đó chưa có đường to.
Phương tiện chủ yếu vẫn là xe thồ.
Chỉ có một số xe tải quân sự GAZ-66 đã được sử dụng để chuyển thương binh.
Nhưng rất nhiều thương binh phải di chuyển bằng những phương tiện khác.
Các vùng Phú Thọ, Yên Bái, Thanh Hóa là những bệnh viện hậu phương.
Đối với quân y trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Họ luôn có những sáng tạo để các thương bệnh binh an tâm chiến đấu.
Lúc nào cũng thấy được sự chăm sóc của tất cả đồng đội.
Thiếu phương tiện cơ giới, các đơn vị lại tổ chức đưa thương binh di chuyển bằng cáng.
Với khẩu hiệu mỗi xe là một bệnh xá lưu động, mỗi cáng là một gia đình thân yêu.
Anh chị em dân công, thanh niên xung phong, lực lượng quân y đi cùng để cấp cứu.
Chăm sóc về y tế kịp thời.
Đó được coi như anh chị em trong gia đình.
Nhờ vậy, các thương bệnh binh nhanh chóng phục hồi.
Trong ký ức của chiến sĩ Nguyễn Tụ.
Những người lính quân y ở chiến trường bấy giờ cũng không thể làm ngơ trước thương vong của kẻ địch.
Bởi mệnh lệnh cứu người là trên hết.
Trong ngày 7 tháng 5 lịch sử, giải phóng Điện Biên.
Ông chạy vài cây số từ trên núi xuống khu điều trị, đã thấy bộ đội thu dọn chiến trường.
Trong đó, lực lượng quân y căng những chiếc dù trên mặt đất.
Lúc này, lực lượng quân y Việt Nam đã đưa khoảng gần 1.500 lính Pháp bị thương lên tắm rửa.
Thay băng xử lý vết thương.
Chúng như được sống lại, ông Tụ chia sẻ.
Có thể khẳng định, trong bất kỳ một chiến dịch quân sự nào.
Lực lượng quân y luôn là lực lượng vô cùng quan trọng.
Đặc biệt là trong chiến dịch lớn như Điện Biên Phủ.
Mặc dù không trực tiếp cầm súng chiến đấu ngoài mặt trận.
Nhưng lực lượng quân y đã góp phần to lớn vào chiến công vang dội của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những năm gần đây, được sự quan tâm của các cấp, cơ sở vật chất.
Trang thiết bị của ngành quân y được đầu tư nâng cấp.
Bộ mặt của các bệnh viện, nhà trường, cơ sở quân y ngày càng khang trang.
Chất lượng chuyên môn được củng cố và nâng cao.
Nhiều bệnh viện, cơ sở quân y được xây dựng mới, trang thiết bị hiện đại.
Tạo điều kiện nâng cao chất lượng đào tạo, cấp cứu, điều trị, cứu chữa bộ đội và nhân dân.
Các bệnh viện đã nỗ lực nghiên cứu, làm chủ, phát triển nhiều kỹ thuật mang tính tiên phong.
Trong các lĩnh vực như chấn thương chỉnh hình, vi phẫu tạo hình, ghép tạng.
Truyền nhiễm, bỏng, y học thảm họa, y học hạt nhân, pháp y.
Toàn ngành đã kết hợp chặt chẽ y học cổ truyền và y học hiện đại với phương châm.
Phổ cập ở tuyến trước, chuyên sâu ở tuyến sau, thầy tại chỗ, thuốc tại chỗ.
Hệ thống y học dự phòng thường xuyên được củng cố, xây dựng vững mạnh và từng bước điều chỉnh.
Góp phần giảm số lượng, quy mô các dịch vụ.
5 năm gần đây, toàn quân không có tử vong do dịch, tỷ lệ quân số khỏe đạt vững chắc hơn 98.
Công tác tiếp tế quân y được quan tâm nghiên cứu, đổi mới thường xuyên.
Trang thiết bị của các phân đội quân y cơ động được đổi mới theo hướng cơ số hóa. Trang.
Nhân viên quân y hoàn thiện bảo đảm gọn, nhẹ, cơ động hiệu quả.
Cùng với đó, ngành quân y đã nỗ lực hoàn thành nhiều chương trình, mục tiêu lớn.
Nâng cao năng lực tham mưu với cấp trên, thực hiện chức năng quản lý nhà nước về y tế trong quân đội.
Tổ chức lực lượng của toàn ngành được kiện toàn, trang bị từ tuyến chiến lược đến chiến thuật.
Đổi mới theo hướng đồng bộ, thống nhất, hiện đại.
Hoạt động đào tạo nghiên cứu khoa học, chất lượng công tác chăm sóc, quản lý sức khỏe bộ đội không ngừng được nâng cao.
Công tác chăm sóc bệnh nhân toàn diện đạt nhiều kết quả tích cực.
Hoạt động kết hợp quân dân y, dân số gia đình và trẻ em, hợp tác quốc tế thu được những thành tựu nổi bật.
Cục Quân y đã tổ chức không ít hội nghị quân y quốc tế.
Ký kết nhiều biên bản hợp tác với quân y các nước ASEAN và một số nước trên thế giới.
Góp phần khẳng định năng lực của quân y Việt Nam.
Năm 2017, Quân y Việt Nam trở thành thành viên chính thức của Ủy ban Quân y Quốc tế.
Hoàn thành tốt vai trò giám đốc Trung tâm Quân y ASEAN năm 2020.
Từ năm 2019, ngành quân y đã xây dựng và triển khai 3 bệnh viện dã chiến cấp 2.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Đến nay, toàn ngành có 86 giáo sư, 335 phó giáo sư, hàng nghìn bác sĩ, dược sĩ có trình độ sau đại học.
Từ khi thành lập, ngành quân y đã có gần 9.000 đề tài nghiên cứu khoa học.
Trong đó có hàng trăm đề tài cấp quốc gia, cấp Bộ Quốc phòng, được tặng 5 giải thưởng Hồ Chí Minh.
6 giải thưởng nhà nước về khoa học và công nghệ và nhiều hình thức khen thưởng khác.
Thời gian tới, nhiệm vụ của quân đội đặt ra yêu cầu mới, ngày càng cao với ngành quân y.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ, toàn ngành xác định quán triệt sâu sắc đường lối, quan điểm của Đảng.
Về xây dựng nền quốc phòng toàn dân, chiến tranh nhân dân bảo vệ Tổ quốc.
Trước hết, quán triệt, thực hiện nghiêm các nghị quyết, chỉ thị về công tác quân y.
Tập trung nâng cao khả năng bảo đảm quân y cho các nhiệm vụ đột xuất.
Ưu tiên bảo đảm cho các lực lượng làm nhiệm vụ đặc biệt, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Biên giới, ở địa bàn trọng yếu và các đơn vị mới thành lập, các lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Cục Quân y sẽ tham mưu với cấp trên, phát huy sức mạnh tổng hợp.
Thực hiện tốt công tác kết hợp quân dân y, xây dựng và củng cố các đơn vị quân y trong khu vực phòng thủ.
Tập trung hoàn thành những đề án lớn của ngành, chú trọng đề án quy hoạch hệ thống bệnh xá, bệnh viện toàn quân.
Nâng cao năng lực hệ thống y học dự phòng quân đội. Cùng với đó, tiếp tục đẩy mạnh hoạt động đối ngoại quân y.
Tăng cường quan hệ hợp tác quốc tế, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nghiên cứu khoa học.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định để xây dựng, phát triển đất.